Và trong buổi sáng cuối tuần này, chúng tôi sẽ đem tới cho quý vị và các bạn những thông tin cập nhật hữu ích nào.
Quý vị và các bạn đừng rơi mắt khỏi màn hình, hãy đồng hành cùng chúng tôi trong 45 phút tới đây của chương trình.
Và sau đây là nội dung chi tiết.
Mở đầu chương trình là cụm thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa tuyên bố.
Châu Âu hiện là tâm chấn của đại dịch COVID-19 toàn cầu.
Đồng thời cảnh báo không thể biết rõ khi nào dịch sẽ đạt đỉnh.
Tổng Giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus lưu ý.
Châu Âu hiện có số ca nhiễm và trường hợp tử vong vì COVID-19 nhiều hơn so với phần còn lại của thế giới.
Cộng lại, không tính Trung Quốc đại lục.
Cảnh báo của WHO là nhằm thức tỉnh các nước châu Âu khẩn trương hành động để ngăn dịch lây lan.
Tính đến nay đã có hơn 25.000 ca nhiễm tại tất cả các nước thành viên Liên minh châu Âu.
Số người tử vong do dịch bệnh ở đây hiện cao thứ hai thế giới, chỉ sau Trung Quốc.
WHO khẳng định các nước châu Âu giờ không thể chần chừ được nữa.
Các chính phủ cần thừa nhận rằng họ đang phải đối mặt với một thách thức y tế công cộng tồi tệ nhất trong hàng thế kỷ.
Với 18.000 ca mắc, Italia là nước có ổ dịch lớn nhất thế giới sau Trung Quốc.
Tại những vùng tâm dịch như Lombardy hoặc Veneto, các bệnh viện đang rơi vào tình trạng kín chỗ.
Thiếu trang thiết bị y tế và các y bác sĩ không được nghỉ ngơi suốt nhiều tuần.
Đầu tư cho y tế công cộng tại Italia chỉ chiếm 6,8%.
Tổng sản phẩm quốc nội của nước này lại thấp hơn Pháp và Đức.
Đây được cho là một trong những nguyên nhân khiến hệ thống y tế không kịp trở tay khi đối mặt với dịch bệnh khó lường như covid mười.
Các chuyên gia dự đoán phải ít nhất 2 tuần nữa dịch bệnh mới có xu hướng giảm.
Còn trong lúc này, các y bác sĩ Italia vẫn sẽ nỗ lực hàng ngày với hy vọng rằng cuối cùng mọi chuyện sẽ ổn.
Tổng cục Hải quan vừa có văn bản hướng dẫn Cục Hải quan các tỉnh, thành phố.
Hướng dẫn việc cung ứng khẩu trang lên các tàu bay xuất cảnh.
Cụ thể, Tổng cục Hải quan đề nghị Cục Hải quan các tỉnh thành phố Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Quảng Ninh, Khánh Hòa, Kiên Giang.
Chỉ đạo các tri cục hải quan, quản lý các sân bay quốc tế, thực hiện giám sát việc các hãng hàng không Việt Nam cung ứng khẩu trang.
Bao gồm cả khẩu trang y tế lên tàu bay của hãng, bảo đảm chặt chẽ, thuận lợi, nhanh chóng.
Với số lượng khẩu trang mỗi chuyến không quá 3 lần số lượng khách dự kiến trên chuyến bay.
Liên quan tới vấn đề này, trước đó Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có ý kiến chỉ đạo về việc cho phép cung ứng khẩu trang lên tàu bay của các hãng hàng không Việt Nam xuất cảnh.
để phục vụ hành khách trong giai đoạn phòng chống dịch covid mười chín
Trường hợp được cách ly tại các khu cách ly tập trung và số người cách ly tại cộng đồng. Trước mắt thì công việc thì cũng bình thường, nhưng mà xảy ra cái dịch này thì cũng là rất số lượng gấp đôi, tăng gần gấp đôi nên công việc cũng rất là cực nhọc. Nên công nhân thì.
Đà Nẵng hiện có 7 khu vực cách ly tập trung, 4 bệnh viện điều trị theo dõi các ca bệnh nghi ngờ hoặc mắc COVID-19 và nhiều điểm cách ly tại cộng đồng.
Trung bình mỗi ngày công nhân phải thu gom từ 4 đến 4,5 tấn rác thải.
Vì đây là loại rác thải có tốc độ phát sinh được coi là lớn nhất, có nhiều chất và hợp chất độc hại khi thải bỏ, tiêu tốn nhiều loại kim loại quý hiếm.
Theo thống kê, mỗi năm ở Việt Nam thải ra môi trường hàng trăm nghìn tấn rác thải điện tử các loại.
Tuy nhiên, việc xử lý rác thải điện tử không hề đơn giản.
Việt Nam tái chế là chương trình đầu tiên tại Việt Nam thực hiện thu gom và xử lý loại chất thải này, góp phần hạn chế nguồn thải ra môi trường.
Nguyễn Mai Hương và Tạ Thị Thanh Phúc là hai bạn trẻ đang quản lý một cửa hàng bán các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Hàng ngày, công việc đều gắn với chiếc máy tính và các thiết bị điện tử.
Khi những thiết bị này hỏng hóc hoặc hết giá trị sử dụng đều được các bạn có cách xử lý riêng.
Giảm thiểu cái rác thải điện tử bằng cái cách là mình sử dụng cái sản phẩm đó đến khi nào mà nó.
Thật sự là không thể sử.
Dụng được nữa thì mình hãy nên thay một cái sản phẩm khác để giảm thiểu cái xả thải ra môi trường.
Còn nếu mà mình đã hết hạn sử dụng rồi thì mình cũng nên tìm những cái nơi mà họ có cái xử lý chuyên biệt để không bị ảnh hưởng đến môi trường.
Việc làm này cũng được lan tỏa tới những người hàng xóm xung quanh, trở thành một thói quen.
Cứ có đồ cũ hỏng, mọi người lại mang sang để Hương và Phúc phân loại, sắp xếp cẩn thận trước khi đại diện của nhóm Việt Nam tái chế mang đi.
Việt Nam Tái chế là tổ chức thực hiện việc thu hồi và xử lý miễn phí rác thải điện tử và hỗ trợ xử lý pin đã qua sử dụng.
Chương trình cũng hướng tới mục tiêu tuyên truyền nhận thức cho nhân dân về tác hại của rác thải điện tử.
Đây vốn là loại rác mà từ lâu chúng ta chưa có nhiều khái niệm về nó.
Khi mà mình biết đến cái chương trình của Việt Nam Tái Chế thì mình cũng có trao đổi với bạn bè, đồng nghiệp.
Khi mà mình sử dụng các cái sản phẩm pin thì mình có thể gom lại vào một điểm ấy.
Và sau khi mà mình nói về cái việc là pin thì nó có hại như thế nào khi mà thải môi trường thì mọi người cũng khá là giật mình và ngạc nhiên về cái chuyện là không nghĩ là nó lại có hại như vậy.
Thì mọi người nhận được thông tin thì cũng khá là ủng hộ, mọi người cũng tích cực đưa pin lại.
Những cái thiết bị điện tử, đặc biệt là pin ấy, nó có chứa chì và khi mà nó xả ra môi trường ấy, nó sẽ ngấm vào xuống đất và nó ảnh hưởng đến nguồn nước của chúng ta và ngay cả môi trường nó dần dần nó sẽ bị giống như kiểu người ta gọi là đầu độc á.
Với sự phát triển của ngành công nghiệp chóng mặt như hiện nay thì rác điện tử đang có tốc độ tăng nhanh gấp 3 lần so với loại rác thải khác.
Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe con người như các bệnh ung thư, đường hô hấp, tim mạch và thần kinh.
Ở Việt Nam, rác thải điện tử còn được quan tâm bởi cơ sở hạ tầng còn hạn chế đối với việc tái chế và xử lý loại rác thải này.
Cũng như sự phân biệt mơ hồ giữa một dạng chất thải nguy hại và một dạng tài nguyên đô thị điển hình.
Tôi thấy đa phần là mọi người là coi cái rác thải điện tử không coi chúng là rác mà coi chúng là một phần là như kiểu tài sản.
Tài sản và mọi người là cư xử với chúng nó là sẽ để trong các cái kho này, rồi là trong nhà này, trong các cơ quan đơn vị.
Cứ chấp chứa ở đấy từ năm này qua năm khác.
Hoặc là một cách cư xử nữa là mọi người khi mà gặp những cái người mà thu mua sắt vụn hoặc là các cửa hàng đồ cũ thì là họ sẽ bán.
Họ coi đối với khối tư nhân thì là vậy.
Họ vẫn coi chúng là tài sản và coi chúng là có thể thu hồi lại một chút tiền.
Chứ là thay vì là ở nước ngoài thì họ lại rất là coi trọng cái vấn đề này.
Và họ coi chúng là thực sự hoàn toàn là rác thải điện tử cần phải xử lý, cần phải tái chế.
Và thậm chí là muốn đem đi xử lý thì họ còn phải mất tiền.
Rác thải điện tử từ các sản phẩm sử dụng điện có dây dẫn điện hay pin thường chứa các loại hóa chất độc hại.
Nếu không xử lý đúng cách.
Sẽ gây ô nhiễm môi trường đất, nước, không khí.
Một viên pin dùng hết khi vứt đi có thể làm ô nhiễm 500 lít nước hoặc 1 mét khối đất trong 50 năm.
Tuy nhiên, rác thải điện tử đến nay vẫn chưa được nhận thức đúng.
Chương trình Việt Nam tái chế của chúng tôi thì bắt đầu triển khai từ tháng 1 2015.
Tính đến thời điểm này là chúng tôi đã thực hiện được là khoảng 5 năm.
Cho nên là trước thì là chúng tôi cũng rất là cố gắng nỗ lực bằng mọi cách để mà tuyên.
Truyền, nâng cao nhận thức của mọi người và giới thiệu cho mọi người về chương trình thu gom rác thải điện tử này.
Nhưng mà bắt đầu từ năm 2017 thì bắt đầu là chương trình là được mọi người biết đến nhiều hơn và đón nhận.
Các thiết bị điện tử thải bỏ sẽ được Việt Nam tái chế vận chuyển bằng xe chuyên dụng.
Đưa đến các nhà máy được cấp phép xử lý chất thải nguy hại.
Tại đây, các thiết bị điện tử sẽ được xử lý bằng cách tháo rỡ theo quy trình chuyên nghiệp.
Tuân thủ việc bảo vệ môi trường và sức khỏe.
Tất cả nguyên liệu thu hồi sau tái chế được phân loại đến các cơ sở phù hợp để tiếp tục xử lý.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay có hơn 10 điểm thu gom rác thải điện tử miễn phí.
Với việc xã hội ngày càng phát triển, đòi hỏi con người sử dụng nhiều hơn nữa các sản phẩm điện tử.
Thì chương trình thu gom rác thải điện tử của Việt Nam tái chế được kỳ vọng sẽ giúp hạn chế ô nhiễm môi trường Việt Nam trong tương lai.
Thưa quý vị, mang trong mình căn bệnh xương thủy tinh bẩm sinh quái ác.
Mươi năm qua, Nguyễn Thị Ngọc Tâm kiên cường chống chọi với bệnh tật và nỗ lực vươn lên trở thành một tấm gương sống đẹp.
Câu chuyện của Tâm đã chứng minh rằng dù là bất cứ ai, lành lặn hay bệnh tật, đều có thể khiến cuộc sống trở nên ý nghĩa.
Nếu mỗi chúng ta có đủ nghị lực và niềm tin yêu cuộc sống.
Cái bệnh mà bản thân em mắc phải đấy gọi là bệnh xương thủy tinh bẩm sinh thì là ngay.
câu chuyện của tâm đã chứng minh rằng dù là bất cứ ai lành lặn hay bệnh tật đều có khiến cuộc sống trở nên ý nghĩa
Ước mong đó của Ngọc Tâm đã trở thành hiện thực, không phải bằng một phép màu mà bằng nỗ lực phi thường của cô.
Sáu năm qua, lớp học đặc biệt của cô giáo Sương Thủy Tinh này lúc nào cũng rất đông.
Có khi lên đến cả 30 bạn. Không phấn, không bảng, không bục giảng, nhưng luôn đầy ắp tình yêu thương.
Ở miền quê Ý Yên này.
Câu chuyện của Ngọc Tâm đã thắp sáng và truyền cảm hứng cho biết bao em nhỏ thêm phấn đấu, luyện rèn, tạo nên một phong trào học tập sôi nổi.
Con học ở đây thì những bài nào mà con không hiểu con hỏi cô, cô giảng dạy những lời giảng con rất là chi là hiểu.
Cô không giống như các thầy cô giáo khác ở trên trường, cô không dạy bằng phấn bằng bảng, nhưng cô dạy như là lời con hiểu nhất.
Mỗi tuần em đi học ở nhà cô Tâm hai buổi.
Cô dạy em môn toán, tiếng Việt, tiếng Anh.
Em cảm thấy học ở đây rất vui ạ.
Không phụ công sức và tấm lòng của Tâm, nhiều em từng được Tâm kèm cặp đã đỗ vào các trường đại học tại Hà Nội.
Nhiều em nhỏ khác cũng được chọn vào trong các đội tuyển đi thi học sinh giỏi ở huyện, tỉnh.
Có lẽ với cô giáo Thủy Tinh này, đây là nguồn động lực giúp cô có thêm nghị lực, có thêm sức khỏe để tiếp tục vượt lên chiến thắng nghịch cảnh. Cố gắng nỗ lực làm sao để có thể sống, mỗi ngày mình sống trên đời sẽ là một ngày ý nghĩa và buồn cũng phải sống, vui cũng phải sống mà, nên chúng ta hãy tích cực lạc quan lên để sống. Cố nuôi lấy cháu vậy thôi, để cho cháu nó đi học nó vui, nó phấn khởi. Bây giờ dạy như vậy thì cháu nó dạy nó vui vậy thì sáng ra là coi như bà quét cửa quét nhà kia.
cô giáo thủy tinh này đây là nguồn động lực giúp cô có thêm nghị lực có thêm sức khỏe để tiếp tục vượt lên chiến thắng nghịch cảnh
cô giáo thủy tinh này đây là nguồn động lực giúp cô có thêm nghị lực có thêm sức khỏe để tiếp tục vượt lên chiến thắng nghịch cảnh
đây là nguồn động lực giúp cô có thêm sức khỏe để tiếp tục vượt lên chiến thắng nghịch cảnh